Thưa quý vị, trưa nay Sở Y tế Hà Nội tiếp tục ghi nhận thêm 12 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có hai trường hợp mới phát hiện cùng một gia đình tại B6 Trại Găng, Thanh Nhàn, Hai Bà Trưng.
Chưa phát hiện được yếu tố dịch tễ liên quan.
Mười trường hợp là F1 liên quan đến chùm ca bệnh ở trung cư Sunshine Palace, Hai Bà Trưng là 7.
Hoàn Kiếm là một và Long Biên là một.
Như vậy là từ sáng đến trưa ngày hôm nay, Hà Nội đã ghi nhận tổng cộng 30 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Còn tại tỉnh Khánh Hòa, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Tỉnh vừa ghi nhận thêm 43 người dương tính với SARS-CoV-2, một ca mắc trong cộng đồng.
Vào sáng nay, tại tỉnh Bình Dương ghi nhận có 2 ca mắc COVID-19 tử vong. Tại tỉnh Tiền Giang thêm 1 ca tử vong.